Tại nhà Quốc hội, Quốc hội bỏ phiếu phê chuẩn danh sách Phó Chủ tịch và Ủy viên Hội đồng bầu cử quốc gia.
Bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín với đa số các đại biểu tán thành.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Được bầu là Phó Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia cùng 16 đồng chí là Ủy viên Hội đồng bầu cử quốc gia.
Đồng chí Dương Thanh Bình là Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.